Bộ sưu tập Từ tính Tứ Linh giới thiệu các linh thú trong văn hóa lịch sử Việt Nam.
Tập trung ở bốn triều đại tiêu biểu Lý, Trần, Hậu Lê và Nguyễn.
Bắt đầu từ sự hình thành nghệ thuật Việt độc lập nhà Lý, từ giao ban chính trị.
Tiếp biến văn hóa và giao lưu hữu thức với nền nghệ thuật Champa.
Cho đến triều đại phong kiến cuối cùng.
Các linh thú bắt đầu xuất hiện, hoàn thiện về mặt thẩm mỹ.
Có thể thấy trong kiến trúc và điêu khắc.
Và trở thành một tồn tại gắn liền trong đời sống tôn giáo tín ngưỡng của người Việt Nam.
Sẽ phải đi thực trạng để các địa điểm.
Ví dụ như Triều Lý Trần là em phải ra Hà Nội.
Triều Nguyễn là em phải ra Huế.
Sâu xa hơn nữa là mình phải tìm hiểu tới cội nguồn là văn hóa nghệ thuật Việt bắt đầu từ đâu.
Trong đó có Trung Hoa, có Ấn Độ và có cả Champa.
Thì em chọn Champa là nguồn khởi đầu chính.
Thì em phải sang nước bạn là Campuchia và Thái Lan.
Để em coi Champa của nước bạn phát triển tới đâu nghệ thuật.
Thì từ đó em mới liên quan nghệ thuật.
Của Chamba Việt Nam.
Từ Champa Việt Nam mới tới quá trình giao lưu hữu thức.
Với nghệ thuật Việt là nhà Lý.
Từ tính đại diện cho nét khoan hòa, dung dị và gần gũi.
Với con người nhờ tín ngưỡng thờ tổ tiên.
Tiếp thu Phật giáo và Nho giáo.
Ngoài tứ linh gồm Long, Lân, Quy Phụng.
Trong văn hóa tín ngưỡng của người Việt.
Còn xuất hiện nhiều linh thú khác.
Kể cả những con vật gần gũi với con người.
Như chó, ngựa, mèo, trâu, voi.
Ở Từ Tính Tứ Linh.
Người xem không chỉ được thưởng thức bằng thị giác.
Mà còn có thể thả hồn vào những tác phẩm.
Thông qua mùi hương được chuẩn bị sẵn.
Mỗi nốt hương đại diện cho hình tượng.
Và đặc tính của mỗi linh thú.
Long, Lân, Quy, Phụng.
Triển lãm mở ra cơ hội để mọi người biết đến nhiều hơn.
Về những câu chuyện, những sự tích.
Những quan niệm cổ xưa hình thành nền tín ngưỡng.
Của tộc người Việt.
Và còn lưu giữ cho đến ngày nay.
Từ tính tứ linh không chỉ là vẻ đẹp đơn thuần.
Của thẩm mỹ mà còn là dấu ấn.
Của thời đại, của sự kiện, của chứng nhân lịch sử.
Song hành còn là cảm xúc thán phục.
Tài nghệ và thành tựu của tiền nhân.
Hay là câu chuyện về cách mà các công trình.
Còn tồn tại được đến bây giờ.